Để đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành đầu mối logistics của khu vực Đông Nam Á.
Sở Công Thương tp Hcm phối hợp với Viện Nghiên cứu và Phát triển Logistics Việt Nam.
Đang xây dựng đề án phát triển ngành logistics trên địa bàn tp Hcm đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Dự kiến sẽ hình thành 8 trung tâm logistics trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, gồm 2 địa điểm ở huyện Củ Chi.
Trong khi quận 2, quận 8, quận 9, quận Thủ Đức và huyện Bình Chánh, huyện Nhà Bè, mỗi quận có một điểm.
Để phát triển ngành logistics giai đoạn 2020-2030, Thành phố Hồ Chí Minh cần tổng nguồn vốn gần 9.100 tỷ đồng.
Phục vụ cho ba mục tiêu: phát triển hạ tầng logistics, hạ tầng công nghệ thông tin và đào tạo nguồn nhân lực logistics.
Thành phố Hồ Chí Minh định hướng phát triển logistics trở thành ngành dịch vụ mũi nhọn, trở thành đầu mối logistics của khu vực.
Góp phần kéo giảm chi phí logistics Việt Nam xuống còn 16% GDP vào năm 2020.